Tỉnh Quảng Trị có bờ biển dài hơn 75 km, trong đó có khoảng 10 km đê trực tiếp biển.
Hơn 50 km đê cát và gần 50 km đê cửa sông.
Mặc dù đã được nhà nước đầu tư xây dựng một số tuyến đê kè, nhưng do biến đổi khí hậu.
Nhiều tuyến đê biển ở Quảng Trị bị sạt lở nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân sống gần các khu vực này.
Đây là tuyến đê trực tiếp biển thuộc xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Có chiều dài hơn 10 km. Cơn bão số 4 và số 10 vừa qua đã làm sạt lở nghiêm trọng một số đoạn đê.
Đặc biệt ở cách tuyến đê khoảng từ 5 đến 10 mét chạy dọc có hơn 1.000 hộ dân của xã Vĩnh Thái đang sinh sống. Trước mắt thì chúng tôi là tổ chức các cái ban ngành đoàn thể và nhân dân là trồng các cái loài cây để chắn sóng. Còn về việc lâu dài thì chúng tôi cũng đề xuất với các cấp, các ngành có cái phương pháp và kế hoạch để làm cho cái đê biển được lâu dài khỏi.
Còn đây là tuyến kè thuộc khu vực sông Hiếu nối với cửa biển Cửa Việt, huyện Gio Linh có chiều dài hơn 3,2 km.
Cơn bão số 10 vừa qua đã làm sạt lở hàng chục đoạn tuyến kè này.
Bình quân các điểm sạt lở có chiều dài khoảng từ 1 đến 2 mét, một số điểm dài từ 3 đến 4 mét.
Hiện nay do sạt lở nặng ở nhiều tuyến đê, tỉnh Quảng Trị đã gia cố tạm thời bằng đắp đất.
Còn để cứng hóa các tuyến đê với một tỉnh còn nhiều khó khăn như Quảng Trị, để có vốn đầu tư xây đê, kè chắn sóng rất khó thực hiện. Đê trực tiếp biển qua địa bàn Vĩnh Linh thì phải.

Tức là những chỗ khẩn cấp rồi là những cái khép kín cũng có khó khăn trong quá trình thực hiện.
Tỉnh Quảng Trị có hàng chục nghìn hộ dân sống ven biển hiện đang trong mùa mưa bão.
Nên nỗi lo luôn thường trực với người dân nơi đây mỗi khi có lũ to bão lớn.
Bởi mới chỉ có áp thấp nhiệt đới nhỏ thôi mà sóng biển đã lấn vào sát chân đê như thế này.